Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý áp dụng giãn cách theo chỉ thị 16.
Đối với 16 tỉnh thành phía Nam từ 0 giờ ngày 19 tháng 7 năm 2022.
Thời hạn là 14 ngày để phòng chống dịch Covid-19.
Như vậy, sau thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai.
Thì từ giờ ngày 19 tháng 7, thành phố Cần Thơ, tỉnh Bình Phước, Tây Ninh.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Long An, Vĩnh Long, Đồng Tháp, Bến Tre, Hậu Giang.
An Giang, Bạc Liêu, Sóc Trăng, Trà Vinh, Cà Mau và Kiên Giang.
Sẽ phải thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch ubnd cấp tỉnh chủ động kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền trước khi quyết định.
Việc tiếp tục thực hiện thời gian giãn cách như đã quyết định hoặc kéo dài thời gian giãn cách.
Như các tỉnh thành phố bổ sung nêu trên.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương thực hiện nghiêm, không để chặt ngoài lỏng trong.
Đồng thời, Thủ tướng yêu cầu các bộ cơ quan trung ương chủ động phối hợp chặt chẽ.
Hiệu quả với các địa phương để thực hiện nghiêm túc hiệu quả chỉ thị mười sáu.
Chú ý đảm bảo nguồn vật tư trang thiết bị nhân lực y tế.
Nhất là đội ngũ y bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế.
Đồng thời đảm bảo an ninh, an toàn, an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Không để bất cứ người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, thiếu nhu yếu phẩm.
Đặc biệt chú ý nâng cao hiệu quả điều trị, ưu tiên tối đa nguồn lực cho các ca bệnh nặng.